Thưa quý vị, từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Để thể hiện quyết tâm của nước ta trong việc phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Đã bị ảnh hưởng rất nhiều do đại dịch COVID-19.
Tất cả các cơ quan, ban ngành, đơn vị, địa phương đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm đưa kinh tế của Việt Nam vững vàng, ổn định trở lại.
Thế nhưng trong tình hình này, không ít phần tử tha hóa, biến chất, cơ hội chính trị.
Lại quen thói chọc gậy bánh xe, ra sức xuyên tạc, cố tình tạo cái nhìn tiêu cực.
Về nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Bằng cái mác phản biện xã hội, chúng phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng đối với nền kinh tế.
Và tung hô những luận điệu sai trái về sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
2 năm gần đây, do ảnh hưởng nghiêm trọng của đại dịch COVID-19.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của Việt Nam chững lại.
Lợi dụng thời cơ này, một số đối tượng dưới cái mác phản biện đã rêu rao rằng.
Đảng Cộng sản Việt Nam không biết lãnh đạo kinh tế.
Đảng không nên lấn sân sang kinh tế vì đó là địa hạt của giới kinh doanh.
Chúng đẩy mạnh việc xuyên tạc trên các mạng xã hội.
Trả lời báo chí nước ngoài rằng sự toàn trị của Đảng đã khiến kinh tế không thể nào phát triển được.
Đẩy nền kinh tế vào bế tắc, lâm nguy.
Chế độ một đảng cầm quyền của Việt Nam là không hợp lý.
Một đảng là từ bỏ những cơ hội phát triển của đất nước.
Đó là những quan điểm sai lầm, lợi dụng phản biện để phản bội Tổ quốc, phản bội nhân dân.
Không chỉ vậy, các đối tượng thù địch cũng liên tục chống phá.
Bôi nhọ, đưa ra những quan điểm sai trái.
Về việc thích ứng, phục hồi và phát triển của nền kinh tế Việt Nam trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Chúng cho rằng kinh tế Việt Nam phục hồi, khởi sắc chỉ là sự ngộ nhận và nóng vội.
Các mục tiêu tăng trưởng Việt Nam đặt ra là quá sức, giá cả leo thang vì Covid.
Người dân khổ sở, kinh tế không hề lạc quan, chống dịch mỗi nơi một kiểu.
Làm kinh tế kiệt quệ, nhiều lao động Việt Nam sẽ thất nghiệp.
Từ đó chúng kích động.
Đòi dân chủ kinh tế, yêu cầu Đảng, nhà nước phát triển kinh tế thị trường theo kiểu phương Tây.
Và đưa ra các quan điểm phát triển kinh tế mà chúng cho rằng đúng đắn.
Trước hết đó là những cái luận điệu vu cáo hết sức là trắng trợn.
Nó nhằm nó phủ nhận những cái thành tựu kinh tế mà nhân dân ta đã thành được.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, đất nước ổn định về chính trị xã hội.
Duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế, đời sống nhân dân vẫn được là đảm bảo, an sinh xã hội là rất tốt.
Thế thì ý đồ của họ ở đây để làm cái gì?
Thứ nhất là họ muốn phủ nhận những cái nỗ lực, những cái cố gắng, những cái thành tựu.
Mà nhân dân ta đã giành được trong thời gian qua.
Thứ hai nữa.
Phủ nhận cái vai trò lãnh đạo của Đảng. Và sâu xa nữa, nó làm suy giảm niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Thực tiễn tại Việt Nam trong thế kỷ qua cho thấy sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng.
Là nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng nước ta, trong đó có lĩnh vực kinh tế.
Trong suốt 92 năm qua, chưa bao giờ Đảng ta xem nhẹ, buông lỏng vấn đề lãnh đạo kinh tế.
Thậm chí trong quá khứ, chúng ta đã vượt qua những thời kỳ kinh tế đất nước rơi vào tình trạng khủng hoảng, khó khăn nhất.
Người chú trọng lãnh đạo kinh tế cũng như bảo đảm sự đúng đắn và nhất quán về quan điểm chính trị trong lãnh đạo kinh tế.
Mà Đảng ta đã nhanh chóng sửa chữa được khuyết điểm, giải quyết thành công.
Nhiều nhiệm vụ xây dựng và phát triển kinh tế quan trọng, nhất là hơn 30 năm qua thực hiện đường lối đổi mới do Đảng Cộng sản Việt Nam khởi xướng và lãnh đạo.
Nếu ta trở lại lịch sử của Đảng, đặc biệt từ khi Đảng cầm quyền.
Thì những cái khó khăn mà chúng ta gặp phải thì có thể nói rằng là không ít.
Đó là thời kỳ 75 85.
Và chúng ta cũng gọi là thời kỳ khủng hoảng kinh tế xã hội.
Mà nguyên nhân sâu xa của nó thì hôm nay chúng ta thấy rõ cả rồi.
Đó là do cái hậu quả của chiến tranh kéo dài.
Đó là cái sự gọi là cái cấm vận.
Và đặc biệt nữa là cái thiên tai.
Chính từ trong khó khăn ấy thì Đảng đã có những sự tìm tòi.
Rất nhiều hội nghị trung ương ở thời kỳ này tập trung những vấn đề về vấn đề phân phối lưu thông.
Và đặc biệt đến đại hội 6.
Chúng ta đề ra đường lối đổi mới toàn diện.
Và có thể nói rằng những cái thành tựu kinh tế xã hội mà Đảng chúng ta đã làm được.
Nó là một thực tiễn mà không thể phủ nhận được.
Và đặc biệt chúng ta thấy trong năm đổi mới vừa qua.
Chúng ta thấy có lẽ là chưa bao giờ nói đồng chí Tổng Bí thư.
Chúng ta đứng trước cái cơ đồ, đứng trước vận hội.
Nó lại rõ như hôm nay.
Tới hiện tại, có thể thấy.
Trong cơn bão của đại dịch covid mười chín.
Nền kinh tế của cả thế giới đã bị chao đảo.
Chưa bao giờ chúng ta thấy nền kinh tế trở nên kiệt quệ.
Và gặp nhiều khó khăn, thách thức đến vậy.
Đó là thử thách chung của toàn cầu.
Không riêng gì nền kinh tế Việt Nam.
Mình dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Kinh tế Việt Nam trong thời gian qua.
Đã vượt qua bao gian nan, thử thách, được cả thế giới ghi nhận, đánh giá cao.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt hơn 668 tỷ đô la Mỹ.
Xuất siêu với thặng dư thương mại đạt khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ số giá tiêu dùng ở mức 1,84%.
Mức thấp nhất trong 5 năm trở lại đây.
Tăng trưởng dương được giữ ở mức 2,58%.
Nhìn lại những con số biết nói trong năm.
Đã được nhiều chuyên gia đánh giá.
Khi Việt Nam tiếp tục là điểm đến đầy hấp.

giới tổng thương đầu tư đạt trên ba mươi mốc tỷ tỷ đô la mỹ

9,2%. Trong khó khăn chung.

Thử nghiệm, điều chỉnh. Chiến lược bao phủ vaccine được tăng cường đã tạo điều kiện mở cửa trở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh. Đặc biệt, nghị quyết 128 cũng đã từng bước tháo gỡ được các nút thắt quan trọng.
Cái đại dịch Covid-19 nó bùng phát.
Một cách rất là khốc liệt trên toàn cầu.
Và Việt Nam thì lại ngay sát với cái quốc gia mà bùng phát đầu tiên của cái đại dịch Covid-19.
Và vì thế cho nên cái việc mà chúng ta vượt qua được cái đại dịch.
Đã là một cái khó khăn.
Đặc biệt khi mà chúng ta phải giãn cách xã hội tương đối nghiêm ngặt và lâu dài.
Thì chúng ta thấy rằng nền kinh tế của chúng ta trong quý 3 năm.
Nó sụt giảm đến 6,5.
Một cái mức sụt giảm chưa từng có tiền lệ.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng sau khi mà chúng ta chuyển sang.
Cái việc là tiêm vaccine và khống chế cái đại dịch ấy.
Thì lập tức bằng mọi cái biện pháp.
Quốc hội, chính phủ cũng như toàn đảng, toàn dân.
Đồng lòng thực hiện cái việc tìm kiếm cái nguồn hàng.
Và mở rộng cái tiêm chủng vaccine.
Và từ đó thì chúng ta đã có thể mở cửa trở lại.
Cái nền sản xuất vào tháng 10 năm.
Và cũng rất quyết tâm.
Chúng ta đã có hàng loạt các cái chính sách.
Để mà thích ứng với cái điều kiện mới.
Của cái hoạt động khôi phục và phát triển.
Và từ đó thì các cái doanh nghiệp trong nền kinh tế quốc dân.
Cũng như toàn thể xã hội.
Đã cố gắng nỗ lực vượt qua cái giai đoạn khó khăn nhất.
Và chúng ta đã có cái tốc độ tăng trưởng hơn 5,5.
Trong quý tư năm 2024.
Để từ đó cả năm
Chúng ta có cái tốc độ tăng trưởng dương 2,5.
Một cái mức tăng trưởng mà các cái tổ chức quốc tế đánh giá là.
Không ngờ được.
Trong cái điều kiện dịch bệnh.
Nó bùng phát nặng nề như thế.
Chúng ta vẫn có thể đảm bảo.
Có được cái tốc độ tăng trưởng dương như vậy.
Ngân hàng Standard Chartered mới đây đã đưa ra dự báo.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ phục hồi mạnh mẽ trong năm 2024.
Với tốc độ tăng trưởng 6,5.
Tăng trưởng năm 2023 là 7,9%.
Và Việt Nam tiếp tục có triển vọng tích cực trong trung hạn.
Trong bản cập nhật kinh tế vĩ mô Việt Nam tháng 2.
Ngân hàng Thế giới nhấn mạnh.
Khởi đầu năm 2022.
Nền kinh tế Việt Nam có nhiều tín hiệu tích cực.
Fitch Ratings là một trong những tổ chức có cái nhìn lạc quan nhất về kinh tế Việt Nam.
Với dự báo kinh tế Việt Nam sẽ tăng trưởng 7,9% trong năm nay.
Và 6,5% vào năm 2023. 2021.
Là một năm đầy khó khăn đối với Việt Nam.
Sau một thời gian phải đóng cửa nền kinh tế từ cuối tháng 4 cho đến cuối tháng 9.
Việt Nam đã có sự phục hồi đáng ghi nhận trong những tháng cuối năm.
Các ngành cung cấp và ngành sản xuất phục hồi nhanh đến bất ngờ.
Bước ngoặt này có được từ khi chính phủ ban hành nghị quyết 128.
Chỉ có thích ứng an toàn mới có thể phục hồi sản xuất, giảm tổn thương của nền kinh tế.
10 years' time, we also depend a lot of what.
Báo chí quốc tế trong thời gian gần đây cũng đã có nhiều bài đánh giá tích cực.
Triển vọng kinh tế Việt Nam nhờ chính sách ứng phó linh hoạt với COVID-19.
Hoạt động sản xuất kinh tế đang ghi nhận sự phục hồi mạnh mẽ.
Trong tương lai, chúng ta sẽ còn đạt được nhiều thành công hơn nữa.
Rõ ràng là với các chính sách kịp thời, nhanh chóng.
Và nó cũng được sửa đổi.
Phù hợp với cái điều kiện cụ thể của cái đại dịch.
Thì rõ ràng nó đã góp phần làm cho cái chính sách của nhà nước.
Đi vào cái đời sống thực tiễn một cách nhanh nhất.
Và trên cơ sở đó góp phần giúp cho người dân cũng như các doanh nghiệp.
Có thể hồi phục và tăng trưởng tốt nhất.
Chúng ta không cần nói nhiều.
Với những cái kết quả về mặt hồi phục kinh tế cũng như tăng trưởng kinh tế trong cái thời gian vừa qua.
Chúng ta thấy rằng là đó đã là cái câu trả lời nó rõ ràng nhất.
Cho cái sự cố gắng, cái quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân Việt Nam.
Trong cái nỗ lực khắc phục cái dịch bệnh và hồi phục và phát triển kinh tế.
Mặc dù có thể có những khó khăn.
Nhưng chúng tôi vẫn hy vọng rằng trong cái năm 2022 này.
Cái nền kinh tế của chúng ta vẫn có thể đạt được.
Các cái chỉ tiêu mà Quốc hội và Chính phủ đề ra.
Đặc biệt là về mặt kinh tế thì chúng tôi vẫn cho rằng.
Nền kinh tế Việt Nam có thể đạt 6,5 đến 7% trong cái năm
Và cái lạm phát chúng ta vẫn có thể giữ được ở cái mức từ 3,8 đến 4% trong cái năm 22 này.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã tác động tới mọi mặt đời sống kinh tế xã hội của nước ta.
Trong tình hình đó, với nỗ lực của người dân và doanh nghiệp.
Sự phản ứng linh hoạt, chỉ đạo kịp thời của Đảng, của Chính phủ.
Bối cảnh chính sách thích ứng an toàn đã được thiết lập.
Kinh tế Việt Nam đã có rất nhiều điểm sáng.
Điều này mở ra sự lạc quan với những cơ hội mới, triển vọng mới.
Về sự phục hồi mạnh mẽ của kinh tế Việt Nam trong năm 2022.
Đó là những chứng cứ rõ ràng mà không một thế lực thù địch nào có thể bôi nhọ, xuyên tạc.
Những luận điệu yếu ớt, vô căn cứ ấy không đủ sức để tạo nên một rào cản.
Cho một đất nước đang có những bước tiến dài, mạnh mẽ.
Trên con đường nước mạnh, dân giàu, xã hội dân chủ, công bằng, văn minh.

đó là những chứng cứ rõ ràng mà không một thế lực thù địch nào có thể bôi nhọ xuyên tạc